Cảm giác rét sẽ kéo dài suốt cả ngày, vì thế mọi người đừng quên trang bị đầy đủ các vật dụng giữ ấm khi ra đường. Không mưa nhiều như những đợt khí lạnh tăng cường lần trước, đêm nay và ngày mai thời tiết tại miền Trung được dự báo sẽ phổ biến ít mưa.
Ở các tỉnh phía Bắc và phía Nam của khu vực, trời hầu như không mưa.
Riêng khu vực Trung Trung Bộ mây nhiều hơn và mưa chỉ diễn ra ở diện giải rác nên sẽ không gây ảnh hưởng nhiều đến các hoạt động dân sinh.
Về tình hình nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, vào thời điểm trưa chiều, nhiệt độ phổ biến từ 23 đến 25 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng xuống tới Phú Yên, nhiệt độ là từ 26 đến 27 độ.
Khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ vẫn khá cao, phổ biến 28 ba mươi một độ.
Cũng không chịu tác động của không khí lạnh phía Bắc, đêm nay và sáng ngày mai, nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Nam cũng giảm nhẹ.
Người dân sẽ có cảm giác rét tại Tây Nguyên với mức nhiệt chỉ khoảng từ 14 đến 17 độ.
Và xe lạnh tại Nam Bộ do nhiệt độ cũng phổ biến trong khoảng chỉ từ 19 đến 22 độ.
Tuy nhiên, bầu không khí sẽ được sưởi ấm nhanh nhờ những tia nắng khiến cho thời tiết chuyển nắng khô.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Nam Bộ sẽ nhanh chóng tăng lên ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Trong khi ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ từ 26 đến 28 độ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, gió trên khắp các vùng biển phổ biến ở mức trung bình.
Riêng khu vực Bắc của Biển Đông tiếp tục có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, gây ra sóng cao và biển động.
Các tàu thuyền cần hạn chế đi vào vùng biển nguy hiểm này.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.